Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý với Ngô Văn Lịch và Nguyễn Thị Thanh Hoa, vợ Lịch, cùng 12 người khác về hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Khoảng 23 giờ 15 phút ngày 10 tháng 2, tức mùng 1 Tết, khi hàng chục con bạc đang sát phạt ở trước căn nhà trong con hẻm đường số 11, khu phố 9, phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức, công an thành phố Hồ Chí Minh ập vào khống chế.
Thấy lực lượng công an, các con bạc vội vứt tiền điện thoại tìm cách tháo chạy nhưng đã bị khống chế.
Tại hiện trường, công an khống chế 16 đối tượng, thu giữ hai bộ bài, xe máy, điện thoại di động cùng gần 20 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng thừa nhận hành vi đánh bạc.
Sòng bạc này do vợ chồng Lịch Hoa là người đứng ra tổ chức từ mùng 1 Tết để thu tiền sâu.
Cả hai cũng trực tiếp tham gia sát phạt cùng các con bạc khác.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.